Từ hôm nay ngày 1 tháng 1, giá ga bán lẻ của các hãng ga cũng tăng thêm 48.000 đồng một bình 12 kg, loại dùng phổ biến trong gia đình.
Như vậy, ga đã có 4 tháng tăng liên tiếp kể từ tháng 10 năm 2019, với tổng mức tăng là 79.000 đồng một bình 12 kg.
Theo đó, giá bán lẻ tối đa đến tay người tiêu dùng của một số thương hiệu ga như SPga 385.000 đồng một bình 12 kg, Gia đình ga hơn 400.000 đồng một bình 12 kg.